Chào mừng quý vị đến với chương trình Đường tới tương lai tuần này.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng ngày nay nhiều trường học được đầu tư xây dựng khang trang hiện đại.
Với cơ sở vật chất phục vụ cho nhu cầu học hành của học sinh đã tốt hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, có một thứ mà bao năm nay dường như chưa có sự thay đổi nào đáng kể.
Đó là việc mất vệ sinh ở các nhà vệ sinh.
Những vấn đề như dơ bẩn, nặng mùi, thiếu nước và thậm chí là có trường không có nhà vệ sinh.
Đã trở thành nỗi ám ảnh của biết bao thế hệ học sinh của Việt Nam.
Từ thành phố đến nông thôn, vùng đồng bằng cho đến miền núi.
Và chương trình Đường tới tương lai tuần này, chúng tôi xin dành thời lượng để trở lại với câu chuyện tưởng nhỏ.
Mà bao nhiêu năm nay vẫn chưa hết tính thời sự.
Một câu chuyện khó nói của biết bao thế hệ học sinh Việt Nam.
Có nhiều mùi khai. Con rất sợ nhà vệ sinh tại vì nó có mùi. Con phải đi về nhà để đi vệ sinh.
Luôn được coi là công trình phụ, nhưng sự ảnh hưởng của nó lại vô cùng lớn.
Không chỉ tác động đến tâm lý của học sinh mỗi khi đến trường.
Nhà vệ sinh còn ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của các em và là biểu hiện của sự văn minh.
Thế nhưng bất chấp những đầu tư ưu tiên cho giáo dục.
Đặc biệt là chi phí để dành cải tạo cơ sở hạ tầng.
Những hạng mục nhà vệ sinh tại nhiều trường học ở Việt Nam vẫn gần như bị lãng quên.
Chính vì thế, mỗi lần bước chân vào nhà vệ sinh của trường học là mỗi lần học sinh bị ám ảnh.
Bởi sự dơ bẩn và không an toàn.
Bước vào năm học mới, chưa vơi nỗi lo thiếu sách vở, dụng cụ học tập.
Thì các thầy cô giáo và các em học sinh ở huyện nghèo Tumorong, tỉnh Kon Tum.
Lại thêm nỗi lo về thiếu nước sinh hoạt và không có nhà vệ sinh.
Trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học cơ sở xã Tumorong, huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum.
Là một trong số những trường khó khăn nhất về nước sinh hoạt cũng như nhà vệ sinh.
Nhà vệ sinh không có nên toàn bộ học sinh và cán bộ, giáo viên của nhà trường.
Phải sử dụng nhà vệ sinh dựng tạm bằng mấy tấm tôn tạm bợ.
Mùa nắng còn đỡ, bất tiện nhất là vào mùa mưa.
Cái khó khăn thứ nhất là về nguồn nước sinh hoạt.
Đối với nhà trường hiện tại cho giáo viên và học sinh tính đến thời điểm này là không có.
Ngày xưa là có nước tự chảy nhưng bây giờ là không sử dụng được nữa. Nguyên nhân vì sao?
Nguyên nhân là thứ nhất là đường ống ngày xưa là đã làm từ năm 1995 đến giờ là đã bị hư hỏng rất là nhiều.
Và thứ hai nữa là khi mà vào mùa nương rẫy là bà con phát rẫy ở trên nguồn.
Là người ta sử dụng thuốc trừ cỏ và thuốc bảo vệ thực vật là cũng rất là nguy hiểm.
Nên nhà trường cũng không dám sử dụng nữa.
Theo số liệu từ phòng giáo dục huyện Tumorong cho biết, có đến 80 trên 90 trường thiếu nước sinh hoạt và 90 trường học chưa có nhà vệ sinh kiên cố.
Các nhà trường đã phối hợp với chính quyền địa phương và phụ huynh học sinh mua ống nước lắp từ nguồn nước tự chảy trên núi cao dẫn về trường.
Nhưng với nguồn nước suối, mùa mưa thì đục mà mùa nắng thì không có.
Còn nhà vệ sinh được khắc phục bằng cách đào hố và ghép ván lợp tôn. Về cái nguyên nhân hiện nay.
Nước sinh hoạt với công trình vệ sinh tại trường và điểm trường, về cái sự đầu tư của huyện cũng như của ngành ấy, thì đã có sự đầu tư, nhưng mà cái nguồn vốn để đầu tư công trình vệ sinh nó rất là lớn, và một số cái công trình vệ sinh hiện nay đã xuống cấp, đã đầu tư lâu rồi vậy nên bây giờ hư hỏng thì không thể sử dụng được, cho nên là thiếu. Còn nước sinh hoạt là thiếu thì cũng thiếu nguồn vốn nhiều.
Như giếng khoan phải bỏ nhiều rất là nhiều tiền, còn một số điểm là không thể đào giếng đào được mà phải dùng nước tự chảy.
Chuyện nhỏ như cái nhà vệ sinh thực sự sẽ trở thành chuyện lớn khi nó không còn an toàn và để xảy ra tai nạn cho trẻ nhỏ.
Vụ sập bồn cầu vệ sinh tại trường mầm non.
Krông Anna, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna hồi năm ngoái, hẳn nhiều người vẫn còn chưa quên.
Cháu bé bị tai nạn là Nguyễn Văn An, học sinh của trường mầm non Krông Anna, trong lúc đang đi vệ sinh tại trường.
Thì bất ngờ bồn cầu sập, khiến cháu rơi xuống hầm cầu khá sâu và còn bị gạch đá, bê tông đè lên người.
Cháu An được đưa vào cấp cứu trong tình trạng gãy xương chậu.
Tai nạn xảy ra do nhà vệ sinh đã xây dựng gần 20.
Năm nay và đã xuống cấp nghiêm trọng mà không được quan tâm tu bổ sửa chữa.
Sau tai nạn, dù bé An đã kịp thời được cứu chữa, vết thương ngoài da cũng sẽ lành.
Song những tổn thương về tâm lý của bé thì không thể nói là không bị ảnh hưởng. Em thì kiến nghị là không phải gì riêng trường của thằng cu học mà em chỉ mong là tất cả các trường, không kể trường mầm non mà trường tiểu học cũng vậy. Những cái nơi nào mà cần đảm bảo vệ sinh hoặc là an toàn cho các cháu là cũng mong hết sức.
Câu chuyện thiếu nhà vệ sinh, nhà vệ sinh tạm bợ trong các trường học.
Không phải chỉ có ở những nơi khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Mà ngay cả các tỉnh, các thành phố lớn và kể cả thủ đô Hà Nội cũng còn khá phổ biến.
Trường tiểu học này có hơn 1.000 học sinh, nhưng chỉ có hai dãy nhà vệ sinh như thế này.
Không chỉ bề ngoài cũ kỹ mà bên trong nó còn đáng sợ hơn. Bẩn, bốc mùi hôi.
trường tiểu học này không chỉ có những nơi ngoài cũ kĩ mà bên trong nó còn đáng sợ hơn
bẩn bốc mùi hôi thối là những gì mà học sinh ở đây phải đối mặt hàng ngày
Rất là nhỏ, chỉ vào khoảng 3 mét vuông. Thế còn đối với học sinh thì mỗi nhà mới chỉ là 20 mét vuông thôi.
Thì thường xuyên nhà trường đã quan tâm cũng như là liên kết với công ty môi trường đến để thông, để hút, để đảm bảo vệ sinh cho các con.
Nhưng vì cái lượng học sinh quá đông mà nhà vệ sinh lại quá ít như vậy thì vẫn không đảm bảo được cái môi trường vệ sinh cho các con.
Năm học này, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, ngôi trường có tuổi đời hơn 50 năm.
Đã được chính quyền cấp kinh phí để đầu tư sửa chữa.
Tuy nhiên, trong gói sửa chữa.
Chỉ bao gồm lát sân, quét vôi, chống thấm, xây tường rào, sửa chữa bàn ghế mà không có phần của tu sửa nhà vệ.
Sinh. Em nghĩ nhà trường cần tu sửa thêm.
đã được chính quyền cấp kinh phí để đầu tư sửa chữa bàn ghế mà không có phần của tu sửa nhà vệ sinh
Nhưng mà rất có một vấn đề đó là không vấn đề là các bạn học sinh, các bạn đi vệ sinh rất là hơi thiếu ý thức một tí.
Nên là khiến cho cái việc cái nhà vệ sinh nó có mùi rất là khó chịu.
Nên là bọn em cũng rất là ngại về cái việc đi vào đấy.
Và hơn nữa là về vấn đề cửa ấy ạ.
Bởi vì là những cái chuyện đấy là chuyện rất tế nhị.
Nên là em mong nhà trường sẽ sửa lại cửa để bọn em có những cái không gian nó tế nhị hơn khi mà mình đi vệ sinh.
Cái gói sửa chữa năm nay của nhà trường thì cũng chưa được đầu tư cho cái nhà vệ sinh một cách gọi là trực tiếp riêng nhà vệ sinh.
Nhưng nhà trường cũng đã được xây cái dãy nhà 4 tầng mới.
Trong đó các khu vệ sinh cũng đã được đầu tư là khu vệ sinh mới theo những cái tiêu chuẩn nhất định.
Chỉ tính riêng tại Hà Nội có 2.622 trường học các cấp và 100% các trường đều có nhà vệ sinh.
Tuy nhiên, có tới 2.700 nhà vệ sinh trong số này chưa đạt chuẩn.
Theo quy định.
Của Bộ Y tế về vệ sinh trường học, bình quân từ 100 đến 200 học sinh trong một ca học đã phải có một hố tiêu.
Với các trường tổ chức bán trú, nội trú đảm bảo bình quân 25 học sinh có một hố tiêu.
Tuy nhiên, Bộ Y tế thống kê rằng có tới 30% trường học không có nhà vệ sinh hoặc nhà vệ sinh không đảm bảo những tiêu chuẩn tối thiểu về môi trường.
Đối với các trường học ở nông thôn thì con số này lên.
Hiện tại, ở nhiều địa phương vẫn còn rất phổ biến tình trạng nhà vệ sinh quá cổ trong nhiều năm nay.
Cũng theo các bác sĩ, việc nhịn đi vệ sinh sẽ có hậu quả cực kỳ nghiêm trọng, trực tiếp ảnh hưởng đến trực tràng, đại tràng và nhiều bộ phận khác.
Vấn đề mà nhà vệ sinh bẩn, nhà vệ sinh không đảm bảo dẫn đến trẻ không đi vệ sinh tại trường học, dẫn đến nhịn tiểu.
Rồi nhịn đại tiện thì đấy là một cái phản ứng khá có hại cho cơ thể.
Có hại đầu tiên phải nói là vấn đề tâm lý.
Nếu mà chúng ta nhịn lâu hoặc là cái trẻ sẽ tạo thành cái phản xạ gọi là có điều kiện, dẫn đến cái chuyện mà trẻ sẽ tăng cái nguy cơ stress thì rồi tăng làm căng thẳng thần kinh.
Chuyện tiếp thu bài vở không sẽ không tốt. Thế rồi chuyện học hành không tốt là đương nhiên.
Cái việc tiếp theo đó là khi mà nhịn tiểu rồi nhịn đại tiện thì đấy là những.
Chất độc hại mà cần thải ra ngoài càng sớm càng tốt, mà nó lưu cữu trong cơ thể lâu.
Thì đấy cũng là cái điều mà nó có thể quay ngược lại tác hại cho cơ thể.
Mới đây, tại phiên họp chính phủ thường kỳ vào tháng 4 năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức tỏ rõ sự sốt ruột trước thực trạng hệ thống nhà vệ sinh trong các trường học.
Đặc biệt, nhiều trường không có nhà vệ sinh.
Thủ tướng đã yêu cầu huy động tất cả nguồn lực kinh phí để chấm dứt tình trạng trường học không có nhà vệ sinh.
Ảnh hưởng đến sức khỏe, đời sống tâm lý của học sinh.
Năm học này, trường tiểu học và trung học cơ sở Lệ Chi vừa được đầu tư xây mới để đưa vào sử dụng.
Do được đầu tư đồng bộ, khu nhà vệ sinh của nhà trường hết sức khang trang và đúng quy chuẩn.
Nhưng nhà trường giờ đây lại tiếp tục lo làm sao để có thể duy trì được chất lượng nhà vệ sinh.
Khi mà biên chế cho người quét dọn nếu có thì cũng rất hạn chế.
Và với hơn 1.000 học sinh của trường sử dụng nhà vệ sinh mà không được lau dọn thường xuyên.
Không có kế hoạch phát động và giáo dục ý thức từ chính các em học sinh.
Thì việc giữ sạch là điều rất khó.
Đã gần 2 tháng qua, khu nhà vệ sinh của trường tiểu học và trung học cơ sở Lệ Chi không những vẫn giữ được sạch sẽ.
Mà ý thức của học sinh trong trường cũng đã thay đổi rõ rệt.
Để duy trì thì là nhà trường đã thuê.
Bác lao công tạp vụ và thường xuyên vệ sinh cũng như là vào các thời điểm trong ngày.
Sau khi học sinh vào học tiết 1, vào giờ ra chơi cuối giờ học buổi sáng và đầu giờ buổi chiều.
Đều có những vệ sinh rất là cập nhật kịp thời, đảm bảo cho vệ sinh luôn luôn là sạch sẽ và không bị ô nhiễm.
Để đảm bảo sức khỏe cho học sinh và đảm bảo cái khung cảnh sư phạm của nhà trường.
Để duy trì cái nhà vệ sinh sạch thì chắc chắn là chúng tôi cũng có thuận lợi cũng nhiều.
Mà cũng có cái khó khăn.
Thứ nhất là cái số học sinh đông như vậy.
Thì cái tuyên truyền để tất cả học sinh thực hiện thì nó cũng phải là một quá trình.
Thứ hai nữa là cái kinh phí để duy trì cho cái công tác vệ sinh.
Thì chúng tôi cũng phải trích từ cái nguồn ngân sách nhà nước.
Và cái định biên của lao công trong cái trường tiểu học thì chúng tôi chưa có.
Nên là chúng tôi phải sử dụng bằng cái nguồn ngân sách của nhà trường.
Nhà vệ sinh trường học tưởng chừng như rất khó nói, rất nhạy cảm.
Nhưng đã được đưa ra để mổ xẻ và bàn bạc để có những giải pháp triệt để.
Và bài toán nhà vệ sinh học đường liệu có phải là do thiếu kinh phí?
Hay phải chăng đó là sự quyết tâm từ các nhà lãnh đạo?
Tôi cho là cái công tác về tuyên truyền nhận thức.
Từ cán bộ quản lý các nhà trường đến cán bộ giáo viên.
Tôi cho đấy là cái.
Cái biện pháp số 1.
Số 2 là tôi cho rằng là từ cái tuyên truyền nhận thức đấy.
Thì phải có cái sự chung tay của cán bộ, giáo viên và học sinh.
Góp phần mình vào tích cực trong cái giữ gìn.
Duy tu bảo vệ cái nhà vệ sinh để đảm bảo lúc nào cũng xanh sạch đẹp.
Và đối với các lớp học sinh mà lớn tuổi.
Thì tôi cho rằng cái việc mà phân công tổ chức trực nhật thì rất nên làm.
Vừa là giữ được cái vệ sinh sạch đẹp.
Nhưng vừa được cái ý thức trách nhiệm của học sinh trong cái giữ gìn cái môi trường.
Ranh giới giữa mong muốn và hiện thực đôi khi chỉ là việc chúng ta có quyết tâm hay không mà thôi.
Việc đổi mới trong giáo dục có lẽ cũng không nằm ngoài tiến trình đem lại cho học sinh.
Một môi trường học tập văn minh và an toàn.
Để làm được việc này song song với việc tăng cường trách nhiệm của người quản lý các đơn vị trường học.
Cũng cần thay đổi nhận thức của cộng đồng về vai trò.
Của nhà vệ sinh học đường.
Trường lớp khang trang, sạch đẹp, tiện nghi thế nào đi chăng nữa.
Thì nhà vệ sinh bẩn vẫn là một điểm trừ rất lớn.
Thay đổi nhận thức để có sự đầu tư quan tâm đúng mức là nhu cầu bức thiết của các trường học hiện nay.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai tuần này đã kết thúc.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.